Ngày qua do bị núi sạt lở vùi lấp. Nạn nhân là anh Nguyễn Văn Sơn, 47 tuổi, trú ở thôn Bồng Lai 2, xã Hưng Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Ba người còn lại mất tích là ông Nguyễn Văn Hạnh 53 tuổi, Nguyễn Văn Sáng 33 tuổi và Trần Văn Lý 60 tuổi đều trú cùng thôn.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 10 ngày trước, nhóm 4 người trên vào khu vực rừng sâu thuộc vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng.
nằm ở địa phận xã Hưng Trạch, huyện Bố Trạch để tìm trầm.
Sau đó họ có dựng lán trại dưới chân một quả đồi để nghỉ chân. Khoảng 5 ngày.
Bốn người này mất liên lạc với gia đình.
Sáng ngày 23 tháng 10, sau khi lũ rút, chính quyền địa phương cùng với người nhà đã tìm đến khu vực lán trại của bốn người trên.
Và phát hiện quả đồi bị sạt lở vùi lấp toàn bộ lán trại.
Quá trình tìm kiếm đến khoảng 17 h 30 phút cùng ngày thì phát hiện thi thể của anh Sơn bị chôn vùi dưới đống đất đá.
Tuy nhiên, do trời tối, địa hình hiểm trở nên nhóm người thân đã dừng việc tìm kiếm và dùng chiếc võng khiêng thi thể anh Sơn về nhà.
Hiện ba người còn lại vẫn chưa được tìm thấy.
Thưa quý vị, dòng dã trong gần 2 tuần qua, bất chấp mưa lũ, sạt lở, lực lượng cứu hộ cứu nạn công an Thừa Thiên Huế.
Vẫn ngày đêm huy động các lực lượng phương tiện phối hợp triển khai công tác tìm kiếm nạn nhân mất tích tại thủy điện Rào Trăng Ba.
Tính đến chiều ngày 23 tháng 10, đơn vị đã phối hợp tìm thấy thi thể thứ tư trong số 14 cán bộ công nhân bị mất tích.

Bất kể ngày đêm, liên tục từ ngày 12 tháng 10 đến nay, mặc cho thời tiết mưa lụt, sạt lở đất, lũ ống.
Các chiến sĩ cảnh sát giao thông, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, công an các đơn vị địa phương Thừa Thiên Huế.
Đã liên tục có mặt ở hiện trường, thực hiện công tác cứu nạn cứu hộ, cung cấp lương thực, thực phẩm, trang thiết bị.
Phục vụ công tác tìm kiếm và vận chuyển cán bộ công nhân mất tích cùng người bị nạn mắc kẹt tại thủy điện Rào Trăng Ba. Trong quá trình triển khai lực lượng thì trong những ngày vừa qua, thời tiết ở Huế, đặc biệt là khu vực Phong Điền Huế là rất là phức tạp, mưa, gió liên tục, đồng thời là cái thủy điện Rào Trăng 4 cũng thường xuyên.
Phải xả lũ để mà tránh cái chuyện vỡ đập, cho nên quá trình triển khai cũng gặp rất là nhiều bất lợi về địa hình, địa bàn, sông nước, sóng to, gió lớn, rồi các cái nhánh sông nó chằng chịt, đấy, rất là khó khăn trong cái vấn đề định hình, định hướng.
Cùng với nỗ lực của lực lượng cứu nạn cứu hộ công an Thừa Thiên Huế, các cấp chính quyền và người dân địa phương.
Luôn sát cánh giúp đỡ lực lượng chức năng để cấp cứu công nhân bị thương, vận chuyển nhu yếu phẩm, xăng dầu, thiết bị.
Với mong muốn góp phần công sức nhỏ bé để đưa những cán bộ công nhân mất tích ở Rào Trăng sớm về lại với gia đình, quê hương.
Dạ thì em.
Cũng dân địa phương cũng là biết đường xá để dẫn cho mấy anh đi lên rào Trăng Bốn.
Trời bình thường trời nắng nóng thì nói chi cho trời mưa mưa gió đi giữa đường khó khăn lắm, tại sóng gió đồ nguy hiểm.
Tính đến nay, với những nỗ lực không ngừng nghỉ, lực lượng cứu nạn cứu hộ công an Thừa Thiên Huế đã đưa 24 cán bộ công nhân về an toàn.
Bốn thi thể để xác định danh tính, giao cho gia đình an táng và cung cấp vận chuyển hàng trăm thùng mì tôm, gạo, xăng dầu.
Thiết bị thông tin phục vụ hiệu quả cho công tác cứu nạn cứu hộ trong những ngày qua.
Mong rằng với sự nỗ lực cố gắng của các lực lượng tìm kiếm, cứu nạn cứu hộ, công tác tìm kiếm, cứu nạn cứu hộ sớm hoàn thành.
Để đưa hết toàn bộ cán bộ công nhân được trở về an toàn.
Vào chiều qua tại khu vực chợ phường 8 thành phố Cà Mau đã xảy ra hỏa hoạn tạo thành cột khói đen.
Vụ cháy xảy ra tại khu vực đông dân cư nên khiến cho nhiều người dân hốt hoảng.
Thông tin nhanh chóng được báo đến cơ quan công an.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Cà Mau.
Đã điều động cán bộ chiến sĩ, phương tiện nhanh chóng đến hiện trường, phối hợp cùng với các đơn vị chức năng.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy dập tắt đám cháy.
Vào khoảng 15 h 30 phút cùng ngày, đám cháy đã được khống chế, không có thiệt hại về người.
Theo thông tin ban đầu, vụ hỏa hoạn đã làm thiệt hại 10 gian hàng của người dân.
Thuê để kinh doanh rau củ quả và các mặt hàng tạp hóa.
Nguyên nhân của vụ việc đang được các cơ quan chức năng phối hợp điều tra làm rõ.
Thời điểm những tháng cuối năm như hiện nay, dự báo nguy cơ cháy nổ gia tăng.
Đặc biệt là tại các khu cụm công nghiệp, các cơ sở sản xuất kinh doanh và các làng nghề truyền thống.
Và trong khi cơ sở hạ tầng, nguồn nước để phục vụ cho chữa cháy tại các khu vực này còn bất cập và thiếu thốn.
Thì việc trang bị các phương tiện chữa cháy tại chỗ và duy trì hoạt động của đội phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Được xem là biện pháp hiệu quả nhất.
Để có thể xử lý hiệu quả các sự cố cháy nổ xảy ra ngay từ khi mới phát sinh.
Huyện Hoài Đức, một trong những địa bàn tập trung nhiều làng nghề truyền thống của thành phố Hà Nội.
Và cũng là nơi rất phức tạp về tình hình cháy nổ, đặc biệt là tại làng nghề sản xuất bánh kẹo.
Sản xuất quy mô hộ gia đình với phương thức thủ công, chủ yếu là nhân công thời vụ.
Hệ thống điện quy hoạch tạm bợ, không đảm bảo an toàn.
Lò đốt nhiên liệu được bố trí ngay trong xưởng sản xuất.
Như thế này, khiến cho nguy cơ cháy nổ luôn thường trực.
Và đây cũng là tình trạng chung ở không ít cơ sở sản xuất bánh kẹo trên địa bàn.
Hệ thống phòng cháy chữa cháy thì nói thực ra nó cũng không an toàn lắm.
Thế nhưng mà để đến cái công việc nó ổn định thì chúng tôi sẽ làm cho nó an toàn.
Và để nhờ một số những kiến thức của bên phòng cháy chữa cháy công an huyện.
Sẽ tư vấn cho chúng tôi làm thế nào để cho nó an toàn cho chúng tôi và an toàn cho tất cả mọi người.
Thực tế, hầu như năm nào.
Thành phố Hà Nội cũng xảy ra các vụ cháy lớn tại các làng nghề truyền thống.
Trong khi các điều kiện cơ sở hạ tầng, đường giao thông nông thôn và nguồn nước phục vụ chữa cháy.
Còn bất cập khiến cho công tác chữa cháy của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy gặp nhiều khó khăn.
Do đó, từ tháng 1 năm 2020, Ủy ban nhân dân huyện Hoài Đức bắt đầu trang bị máy bơm chữa cháy di động.
Cho 19 xã thị trấn trên địa bàn. Cùng với đó là việc kiện toàn đội ngũ dân phòng.
Là lực lượng nòng cốt để chữa cháy, cứu nạn cứu hộ khi cháy vừa phát sinh.
Các tổ đội của lực lượng phòng cháy chữa cháy dân phòng này đã được nâng cao lên một bước.
Khi có sự cháy nổ xảy ra thì đồng thời các cấp chính quyền vào cuộc.
Để làm sao đảm bảo được công tác cứu chữa ngay từ ban đầu, giảm thiệt hại cháy nổ.
Đây là lực lượng bán chuyên trách có kiêm nhiệm nhiều nhiệm vụ của huyện.
Như của địa phương và cũng là những người dân trực tiếp sinh sống ở địa bàn.
Về kỹ năng nghiệp.
Nghiệp vụ, kỹ năng nghiệp vụ là còn nhiều khó khăn.
Phát huy phương châm 4 tại chỗ, duy trì hiệu quả hoạt động của đội phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Để hạn chế số vụ cháy và thiệt hại do cháy gây ra.
Đó là mục tiêu mà rất nhiều địa phương đã đặt ra.
Thế nhưng để có thể thực hiện hiệu quả trong thực tế.
Thì chính quyền tại cơ sở phải có những biện pháp cụ thể.
Có sự quan tâm đúng mức trong đầu tư.
Mua sắm các trang thiết bị, phương tiện tại chỗ phục vụ công tác chữa cháy.
Có như vậy.
Hoạt động của đội phòng cháy chữa cháy cơ sở mới đảm bảo thực chất.
Đáp ứng được yêu cầu đặt ra.
Quan điểm của chúng tôi là sẽ giao cho một lực lượng cụ thể.
Thì lúc đó chúng ta thứ nhất là có một đồng phục thống nhất.
Trang bị phương tiện thống nhất này.
Và cái thứ hai nữa có chế độ chính sách thống nhất.
Và khi có những cái thống nhất như vậy.
Thì sẽ động viên được cho cái lực lượng này tham gia công tác phòng cháy chữa cháy.
Cũng như tham gia công tác bảo vệ an ninh trật tự tại các khu dân cư.
Cũng như tại các cơ sở sản xuất kinh doanh.
Bộ Công an cũng đã nghiên cứu và xây dựng dự thảo luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Trong đó, lực lượng dân phòng, dân phố, công an xã bán chuyên trách.
Sẽ được tổ chức sắp xếp lại một cách thống nhất tại các địa phương.
Cùng với các quy định cụ thể về trách nhiệm, quyền hạn, chế độ chính sách.
Các điều kiện đảm bảo cho lực lượng này hoạt động hiệu quả trong thực tế.
Đây cũng chính là hành lang pháp lý quan trọng để giúp cho công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Tại cơ sở được chủ động hơn.
Trong đó có công tác phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Mỹ Tho vừa thi hành lệnh bắt tạm giam hai đối tượng.
Là Cao Phi Long, chú tại quận Ô Môn, thành phố Cần Thơ.
Và Nguyễn Duy Khánh, chú tại thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Vì hành vi cố ý gây thương tích.
Do có mâu thuẫn từ trước, vào ngày ba tháng tám.
Vợ của Cao Phi Long là Lê Thanh Trinh.
Xảy ra xô xát với chị Nguyễn Thị Hồng Lan.
Tại một công ty thủy sản trong khu công nghiệp Mỹ Tho.
Trinh đã gọi điện thoại cho Long đến đánh chị Lan.
Khi chị Lan bỏ chạy sang một công ty gần đó.
Long và Nguyễn Duy Khánh tiếp tục sử dụng hung khí.
Xông vào trụ sở của công ty chém chị Lan gây thương tích 26.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới.
Và tiếp theo thì biên tập viên Minh Hương sẽ giúp quý vị.
Điểm qua các thông tin đáng chú ý được đăng tải trên các số báo sáng nay.
Xin mời chị Minh Hương.
Cảm ơn Phương Thảo.
Thưa quý vị, ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Trên báo Lao động số ra ngày hôm nay đã đăng tải bài viết với tiêu đề như sau.
Đó chính là miền Trung ngổn ngang sau lũ dữ.
Người dân đối mặt với nguy cơ dịch bệnh, ô nhiễm môi trường.
Nội dung bài viết đề cập đến việc trận mưa lũ tại miền Trung vừa qua.
Đã gây thiệt hại rất lớn về người và tài sản.
Bên cạnh đó, nhiều địa phương còn đối mặt với nguy cơ dịch bệnh, ô nhiễm môi trường sau lũ.
Hiện song song với công tác cứu trợ, khôi phục sản xuất.
Các địa phương đang tập trung dọn vệ sinh, phòng dịch bệnh sau lũ.
Người dân cũng cần được hỗ trợ các loại hóa chất xử lý nước, tẩy trùng, khử độc.
Các loại thuốc chữa bệnh thông thường, phòng chữa tiêu chảy, sốt rét hay sốt virus.
Quảng Trị là địa phương chịu nhiều thiệt hại nhất về người và tài sản.
Trong trận lũ lịch sử vừa qua.
Và hiện nay thì nhiều nơi đang đối diện với tình trạng ô nhiễm nguồn nước, rác thải bủa vây.
Trong khi hệ thống y tế chưa hoàn toàn khôi phục.
Người dân nhiều nơi còn rất thiếu thốn về phương tiện sinh hoạt.
Và các loại hóa chất thuốc men phòng chống dịch bệnh.
Bên cạnh đó, hệ thống giao thông vẫn còn tắc nghẽn ở nhiều nơi.
Gây ra hạn chế rất lớn trong công tác cứu trợ phòng dịch bệnh.
Thủ tướng yêu cầu sửa quy định gây tranh cãi về quyên góp hỗ trợ vùng thiên tai.
Và đây là.
Nội dung được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ online số ra ngày hôm nay.
Thủ tướng chỉ đạo Bộ Tài chính khẩn trương chủ trì xây dựng nghị định.
Thay thế Nghị định số 64 về vận động, tiếp nhận, phân phối và sử dụng các nguồn đóng góp tự nguyện.
Hỗ trợ nhân dân khắc phục khó khăn do thiên tai hỏa hoạn.
Yêu cầu được Thủ tướng đưa ra để việc tổ chức vận động, tiếp nhận, phân phối.
Và sử dụng các nguồn đóng góp tự nguyện, hỗ trợ nhân dân khắc phục khó khăn.
Do thiên tai dịch bệnh sự cố.
Các bệnh nhân mắc bệnh hiểm nghèo, đảm bảo hiệu quả kịp thời.
Đồng thời khuyến khích, tôn vinh và tạo điều kiện thuận lợi để các tổ chức cá nhân.
Phát huy tinh thần đoàn kết, tương thân tương ái, nhanh chóng hỗ trợ.
Nhằm ổn định cuộc sống, khôi phục và phát triển sản xuất sinh hoạt của người dân.
Còn trên báo Công an Nhân dân online đăng tải bài viết có nhan đề như sau.
Đó chính là bảo vệ trẻ em và người yếu thế trong luật bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Một trong các điểm đáng chú ý của luật đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Sẽ được trình ra Quốc hội tại kỳ họp thứ 10 đã có nhiều quy định để đảm bảo cho trẻ em.
Và nhóm người yếu thế được ưu tiên, quan tâm bảo vệ khi tham gia giao thông.
Gồm tại khoản 2 điều 10 quy định người điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Phải chú ý đảm bảo an toàn cho người đi bộ, người đi xe đạp, trẻ em, người già và người khuyết tật.
Luật dành riêng một điều, đó là điều 13 để quy định về người đi bộ, người khuyết tật, người già yếu.
Trẻ em tham gia giao thông.
Với những quy định rất nhân văn dành cho trẻ em, người khiếm thị, người mắc bệnh tâm thần.
Hạn chế về mặt trí tuệ phải có người dắt khi qua đường hoặc khi tham gia giao thông.
Mọi người đều phải có trách nhiệm giúp đỡ người khuyết tật, người già yếu, trẻ em dưới 7 tuổi khi đi qua đường.
Quy định này xuất phát từ đạo nghĩa, từ ý thức nhân văn của người Việt Nam.
Tiếp theo mời quý vị cùng đến với những thông tin đáng chú ý khác trong trường quay phía Nam với tiểu mục Sáng Phương Nam.
Kính chào quý vị đến với tin tức của Sáng Phương Nam. Từ Cà Mau, đội cảnh sát hình sự kinh tế ma túy công an huyện Trần Văn Thời cho biết vừa phối hợp cùng với các lực lượng có liên quan bất ngờ chia làm nhiều hướng kiểm tra và triệt xóa một tụ điểm đá gà ăn tiền tại khu vực đất trống thuộc ấp Đất Mới, xã Phong Điền, huyện Trần Văn Thời.

23 đối tượng bị bắt quả tang liên quan đến hành vi đá gà ăn tiền.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã tạm giữ 17 con gà, hai cặp cựa, một cân đồng hồ, trên 10 triệu đồng cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Theo lời khai ban đầu, tụ điểm đá gà trên do một đối tượng cư ngụ tại thị trấn Sông Đốc, huyện Trần Văn Thời đứng ra tổ chức.
Tụ điểm đá gà ăn tiền trên được tổ chức tại bãi đất trống có nhiều lối thoát và được chăn che bằng cao su nên nhiều đối tượng đã tụ tập về đây đá gà ăn tiền.
Vụ việc đang được xử lý.
Còn tại Đồng Tháp, Tòa án Nhân dân thành phố Sa Đéc vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Phạm Phúc Đặng.
Sinh năm 1999, ngụ tại xã Tân Khánh Đông, thành phố Sa Đéc về tội trộm cắp tài sản của chính cha mẹ ruột mình.
theo cáo trạng phạm phúc đặng là nhân viên
Phạm Phúc Đặng là nhân viên thử việc tại một công ty bảo vệ.
Đêm ngày 25 tháng 5 năm 2020, Đặng được công ty phân công nhiệm vụ trực bảo vệ tại một công ty ở khu công nghiệp Sa Đéc.
Khoảng 2 giờ khuya cùng ngày, lợi dụng người trực chung ngủ say, Đặng đến phòng nhân sự của công ty mở lấy trộm một dàn máy vi tính.
Sau đó ra nhà xe công ty tiếp tục lấy trộm một chiếc xe máy rồi chở dàn máy vi tính đi được một đoạn thì xe hết xăng.
Đăng đã mang xe vào máy tính giấu ở bụi cây ven đường.
Đến sáng hôm sau quay lại chở máy vi tính ra tiệm nhờ cài đặt.
Công ty sau khi phát hiện mất tài sản đã báo công an, lực lượng chức năng đã xác định được thủ phạm là Đặng.
Nên đã mời làm việc, thu hồi tài sản và cho Đặng tại ngoại chờ xử lý.
Trong khoảng thời gian tại ngoại, Đặng tiếp tục về nhà cha mẹ ruột lấy trộm một xe máy mang đi cầm, sau đó bán luôn chiếc xe đó.
Tiếp đó, Đặng còn tìm thương lái đến vườn nhà cha mẹ ruột thỏa thuận bán 260 cây bông trang để lấy tiền tiêu xài.
Cha mẹ bị cáo Đặng đã đến trình báo công an và đau lòng khi phát hiện kẻ trộm là chính con trai ruột của mình.
Hội đồng xét xử tuyên phạt mức án 1 năm 3 tháng tù giam đối với bị cáo Phạm Phúc Đặng.
Mấy ngày qua, tại Cần Thơ, mưa kéo dài kết hợp cùng với triều cường đã làm cho nước dâng cao trên các tuyến sông. Nhằm chủ động đối.
Nhằm chủ động đối phó với nguy cơ sạt lở đất, phòng ngừa tai nạn giao thông đường thủy, phòng chống đuối nước.
Sẵn sàng tham gia cứu nạn khi có sự cố xảy ra.
Cảnh sát đường thủy công an thành phố Cần Thơ đã triển khai nhiều biện pháp nhằm đảm bảo an toàn giao thông trên các tuyến sông.
Trạm cảnh sát đường thủy Thới An, quận Ô Môn thuộc phòng cảnh sát đường thủy công an thành phố Cần Thơ.
Được giao quản lý tuyến sông Hậu qua địa bàn quận, tuyến rạch Ô Môn, tuyến kênh Thị Đội với tổng chiều dài khoảng 45 km.
Đây là địa bàn có mật độ phương tiện thủy tham gia giao thông cao, có bến phà và hàng chục bến đò, bến khách ngang sông.
Thới An cũng là địa bàn thời gian qua có nhiều điểm nguy cơ sạt lở cao.
9 tháng đầu năm trên địa bàn xảy ra hai vụ tai nạn giao thông đường thủy làm chết hai người.
Trước diễn biến phức tạp của tình hình mưa bão như hiện nay, cán bộ chiến sĩ trạm cảnh sát đường thủy Thới An triển khai nhiều giải pháp cụ thể.
Chủ động chuẩn bị phương tiện áo phao, cano, xuồng sẵn sàng tham gia cứu hộ cứu nạn.
Chúng tôi tập trung vào công tác tuyên truyền.
Trong mùa mưa lũ, nước dâng cao thì tập trung tuyên truyền, đặc biệt là tập trung là tuyên truyền chỗ là các cái bến khách ngang sông.
Làm như thế nào để vận động cái người dân tham gia đi trên phương tiện cũng như là cái chủ phương tiện, thuyền trưởng.
Làm sao để nhắc nhở người dân hành khách đi qua đò phải mặc áo phao hoặc sử dụng dụng cụ nổi.
Khi có các cái vụ việc phức tạp xảy ra như sóng to gió lớn, sao để cho đảm bảo tính mạng được của người dân sao được an toàn.
Đối với cái công tác mà tuần tra kiểm soát thì trong mùa mưa lũ thì chúng.
Tôi cũng là tập trung kiểm tra, xử lý là nghiêm đối với các phương tiện mà vận chuyển là chở quá vạch chắn núi an toàn.
Lực lượng chúng tôi là đây trực chiến là đảm bảo quân số trực chiến 100%.
Khi có các cái vụ việc xảy ra thì cũng là đáp ứng kịp thời để phục vụ phối hợp với chính quyền địa phương là để phục vụ tốt cho người dân.
Bến đò thuộc phường Phước Thới, quận Ô Môn, nối bờ sông Hậu, Cần Thơ và tỉnh Đồng Tháp.
Hoạt động từ sáng đến tối với hàng ngàn lượt hành khách mỗi ngày.
Để chủ động phòng ngừa nguy cơ lốc xoáy gây nguy hiểm cho hành khách.
Cảnh sát đường thủy đến tận các bến đò phà tuyên truyền phát tờ rơi.
Để hành khách thực hiện nghiêm quy định an toàn giao thông đường thủy.
Đồng thời kiểm tra an toàn, trang bị phao cứu sinh bằng chứng chỉ chuyên môn của chủ phương tiện, các lái đò.
Mưa bão thì trước khi đưa phương tiện ra thì chủ yếu là mình kiểm tra dầu mỡ cho đầy đủ, an toàn mình mới chạy.
Rồi khách khứa xuống là mùa mưa bão là phải chở cho nó giảm tải, cho nó an toàn.
Khi mà có gió lớn mình đậu lại, khi nào hết gió thì mình chạy, cái an toàn là trên hết.
Cũng có nhắc nhở là bà con đi là phải vô trong, không cho ra mỏ phà.
Đóng cửa, đi xuống thì vô trong ngồi cầm phao cho nó an toàn.
Lỡ có xảy ra mưa bão bất tử nửa sông á, mình có phao để mà sự cố rồi mình có.
Tuyến rạch Ô Môn, phường Thới An có nhiều điểm tiềm ẩn dẫn đến nguy cơ sạt lở.
Trong đó có điểm hàm ếch nguy hiểm.
Trong đợt triều cường này, hầu hết nhà dân ở khu vực Thới Hòa đều bị ngập.
Cảnh sát đường thủy phối hợp công an phường Thới An đến tận nhà tuyên truyền nhắc nhở bà con.
Trong vùng có nguy cơ sạt lở hết sức chú ý trong việc trông coi trẻ, phòng chống đuối nước.
Đồng thời phát hiện có dấu hiệu vết nứt có thể gây sạt lở thì báo ngay cho chính quyền.
Cơ quan chức năng để kịp thời ứng phó.
Do cái tình hình ở địa bàn địa phương như vậy thì ở đây cũng công an phường cũng chủ động tham mưu cho.
Đảng ủy ban, ban lãnh đạo công an quận là sẽ thành lập một cái tổ ứng trực là 24/24.
Để ứng phó với lụt bão và cái sạt lở.
Thì khi mà cái lực lượng này trực thì sẽ có được trang bị những cái là được trang cấp là.
Áo mưa, ủng hay hoặc là những cái thứ gì đó là sử dụng để là cứu hộ cứu nạn, áo phao.
Thì khi mà sự việc xảy ra thì cái lực lượng này sẽ có mặt tại nơi xảy ra.
Thứ nhất là cứu người, thứ hai là để di dời những tài sản nhà cửa của người dân.
Bên cạnh tăng cường việc kiểm tra và tuyên truyền tại các bến đò, khu vực có nguy cơ sạt lở đất.
Cảnh sát đường thủy còn tăng cường kiểm tra phương tiện chở quá tải trong mùa mưa bão.
Sóng to gió lớn.
Chủ động ứng phó, tăng cường tuyên truyền, nâng cao ý thức tự giác chấp hành các quy định.
Về an toàn giao thông đường thủy, đẩy mạnh công tác tuần tra kiểm soát.
Phát hiện xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm là những giải pháp cần thiết, hiệu quả.
Của cảnh sát đường thủy thành phố Cần Thơ nhằm đảm bảo an toàn giao thông đường thủy.
Giảm thiểu thiệt hại về người và tài sản trong mùa mưa bão hiện nay.
Thưa quý vị, vào lúc 2 giờ 5 phút ngày 23 tháng 10, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Thừa Thiên Huế nhận được tin báo về vụ tai nạn giữa xe khách.
Và xe tải tại km 857+500 quốc lộ 1A thuộc địa phận xã Lộc Điền, huyện Phú Lộc.
Có nạn nhân còn mắc kẹt trong xe khách.
Sau khi nhận được tin báo, đơn vị đã điều động một xe chỉ huy, một xe cứu nạn cứu hộ.
Một xe chữa cháy, hai xe bán tải cùng với cán bộ chiến sĩ và phương tiện cứu nạn cứu hộ đến hiện trường.
Và đến 3 giờ 5 phút cùng ngày, nạn nhân đã được đưa ra ngoài bàn giao cho lực lượng chức năng.
Thông tin ban đầu xác định một nạn nhân đã tử vong là một phụ nữ sinh năm 1990.
Tại phường Hương Sơn, tp Huế và 9 người bị thương đã được lực lượng tại chỗ đưa đi cấp cứu kịp thời.
Nguyên nhân của vụ tai nạn đang được lực lượng chức năng điều tra làm rõ.
Trong quá trình di chuyển, chiếc xe đầu kéo chở theo nhiều cột điện cao áp đã bất ngờ bị đứt dây cáp.
Khiến cho nhiều cột điện trên xe rơi văng xuống cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ.
Vào khoảng 18 h 45 phút ngày 23 tháng 10.
Tại km 200 cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ.
Ninh Bình hướng Ninh Bình đi Hà Nội thuộc địa phận xã Tô Hiệu, huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội.
Đã xảy ra tai nạn giao thông đường bộ giữa xe ô tô đầu kéo với xe ô tô khách mang biển số 17B 00393 đi cùng chiều phía sau.
Hậu quả, xe ô tô khách bị hư hỏng, ùn tắc giao thông cục bộ từ km 204 đến km 200.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do xe ô tô đầu kéo mang biển số 90C 05651 kéo theo semi rơ móc đang di chuyển.
Thì dây xích sắt chẳng buộc bị đứt dẫn đến nhiều cột điện.
Bê tông rơi xuống đường văng vào xe ô tô khách nói trên.
Vụ việc đã được bàn giao cho Công an huyện Thường Tín, Hà Nội điều tra giải quyết.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam vừa có văn bản gửi Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị, Cục Quản lý Đường bộ 2, Công ty Cổ phần Tập đoàn Trường Thịnh.
Liên quan tới việc tạm dừng thu phí đường bộ trên tuyến quốc lộ 1 để tạo điều kiện cho các phương tiện cứu trợ người dân bị lũ lụt trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam yêu cầu.
Căn cứ tình hình thực tế diễn biến của bão lũ, nhà đầu tư chủ động tạm dừng thu phí để đảm bảo an toàn cho người, phương tiện tham gia giao thông khi qua trạm.
Bảo vệ thiết bị và tài sản trạm thu phí, kịp thời tổ chức thu phí trở lại ngay sau khi đủ điều kiện thu phí.
Thực hiện việc miễn giảm phí cho các phương tiện tham gia vận chuyển thuốc men, máy móc, thiết bị, vật tư, hàng hóa qua trạm theo quy định tại điều 4.
Thông tư 33/2016 của Bộ Giao thông Vận tải quy định mức giá tối đa dịch vụ sử dụng đường bộ các dự án đầu tư xây dựng đường bộ để kinh doanh do Bộ Giao thông Vận tải quản lý.
Phối hợp với Cục Quản lý Đường bộ 2, Ban An toàn Giao thông tỉnh và các cơ quan liên quan tổ chức phân làn phân luồng, hướng dẫn giao thông để các đoàn xe nêu trên.
Lưu thông qua trạm thu phí được nhanh nhất. Trường hợp các phương tiện bị ùn tắc tại trạm thu phí, các nhà đầu tư phải tổ chức xả trạm theo quy định.
Trước đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị đã có văn bản gửi Tổng cục Đường bộ Việt Nam đề xuất tạm dừng thu phí đường bộ trên tuyến quốc lộ 1 để tạo điều kiện cho các phương tiện cứu trợ người dân bị lũ lụt trên địa bàn.
trường hợp các phương tiện bị ồn tắc tại trạm thu phí được nhanh nhất trường hợp các phương tiện bị ồn tắc tại trạm thu phí được nhanh nhất